Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã tổ chức họp báo, thông báo kết quả điều hành chính sách tiền tệ và hoạt động ngân hàng trong 6 tháng đầu năm, định hướng những tháng cuối năm.
Trong 6 tháng đầu năm 2020, Ngân hàng Nhà nước đã điều hành linh hoạt, đồng bộ các công cụ chính sách tiền tệ để ổn định thị trường tiền tệ, ngoại hối, kiểm soát lạm phát, đảm bảo thanh khoản cho nền kinh tế, hỗ trợ tăng trưởng, phục hồi kinh tế trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19. Trong tuần qua thì
Ngân hàng Nhà nước đã điều chỉnh giảm lãi suất hai lần, tạo điều kiện cho các tổ chức tín dụng có cơ hội tiếp cận nguồn vốn chi phí thấp từ Ngân hàng Nhà nước, giảm chi phí vay vốn cho doanh nghiệp và người dân.
Kịp thời ban hành thông tư số 05 ngày 7 tháng 5 năm 2020 trong việc hướng dẫn cho vay tái cấp vốn lãi suất 0%, số tiền 16.000 tỷ đồng để Ngân hàng Chính sách Xã hội cho người sử dụng lao động gặp khó khăn về tài chính vay với lãi suất 0%, trả lương cho người lao động bị ngừng việc do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Các tổ chức tín dụng cũng đã tích cực triển khai các chương trình tín dụng hỗ trợ người dân, doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 với lãi suất cho vay giảm mạnh.